Không quân Ukraine ngày hôm nay tuyên bố đã phá hủy một tàu đổ bộ cỡ lớn của Nga đóng ở vùng biển Crimea.
Trong khi thống đốc Crimea do Nga bổ nhiệm xác nhận Ukraine đã tấn công vào bán đảo này.
Trên Telegram, tư lệnh không quân Ukraine Mykola Oleshchuk cho biết đã phá hủy tàu đổ bộ cỡ lớn bằng tên lửa.
Song không tiết lộ thông tin của tên lửa.
Trong đoạn video do ông Lechus chia sẻ, đòn không kích đã tạo ra một vụ nổ lớn và gây cháy trên diện rộng.
Vụ nổ nhanh chóng chấm dứt trong khi đám cháy được khoanh vùng và cư dân một số tòa nhà được di rời.
Các nguồn tin cho hay vụ nổ tại căn cứ hải quân Feodosia của Nga ở Crimea hiện chưa xác thực được thông báo.
Từ phía Ukraine và phía Nga cũng chưa bình luận gì về vụ tàu hải quân bị phá hủy.